Kể từ 0 giờ ngày hôm nay, 27 tháng 7, bến phà Cát Lái nối Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích Thanh niên Xung Phong.
Đơn vị quản lý bến phà Cát Lái hoạt động trở lại và chỉ chở khách trong khoảng thời gian.
Từ 5 giờ đến 22 giờ mỗi ngày nhằm đảm bảo các hoạt động phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tập trung kiểm tra việc ra đường của người dân ở thành phố Biên Hòa.
Theo đó, lực lượng công an đã dừng xe ngẫu nhiên để kiểm tra việc chấp hành chỉ thị 16 của người đi đường.
Mỗi người dân phải xuất trình các giấy tờ cần thiết.